Chiều ngày 29 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Tây Ninh cho biết, các đơn vị chức năng đã tìm thấy anh Lê Văn Vũ.
Sinh năm 1991, ngụ tại tỉnh Sóc Trăng, người trốn khỏi khu cách ly vào rạng sáng ngày 29 tháng 3.
Và đang lẩn trốn tại quận Tân Phú, tp Hcm.
Vũ đã đi nhờ xe ô tô loại 7 chỗ, chỉ có tài xế trên xe đến quận Tân Phú, tp Hcm.
Ngày 19 tháng 3, anh Lê Văn Vũ nhập cảnh về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Sau đó đã được cơ quan chức năng địa phương đưa vào khu cách ly tập trung tại xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Đặc biệt là anh Vũ chưa được xét nghiệm SARS-CoV-2.
Sở Y tế tỉnh Tây Ninh cho biết đã giao cho thanh tra Sở Y tế tham mưu để ra quyết định xử phạt hành chính theo đúng quy định.